Cảng hàng không quốc tế thành phố Đà Nẵng vừa được Hội đồng Sân bay Quốc tế Airports Council International.
Cấp chứng nhận kiểm chuẩn y tế sân bay AHA.
Hội đồng đã công nhận cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đáp ứng các tiêu chuẩn cao về an toàn sức khỏe.
Và phòng chống dịch bệnh. Chứng chỉ AHA sẽ có giá trị trong vòng 12 tháng kể từ ngày 3 tháng 12.
Để nhận được chứng chỉ này, Cảng hàng không quốc tế thành phố Đà Nẵng đã phải trải qua quá trình đánh giá.
Hết sức nghiêm ngặt theo tiêu chuẩn và khuyến cáo của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế.
Ngay từ những ngày đầu tiên phòng chống dịch bệnh COVID-19, sự hợp tác tích cực của lực lượng kiểm dịch y tế quốc tế.
Tại sân bay đã góp phần kiểm soát chặt chẽ theo đúng quy trình phòng chống dịch bệnh.